Trong ngày đầu năm mới, tức là ngày mùng 1 Tết, Công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã triệt xóa hai tụ điểm đá gà ăn tiền có 82 đối tượng liên quan và tạm giữ nhiều tang vật.
Tại ấp Hòa Thuận A, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đầm Dơi kết hợp cùng công an xã Tân Thuận đã tiến hành bao vây sân trống và bắt quả tang 44 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu được tại sân gà và trên người của các đối tượng gồm 7 con gà, 6 cặp cựa, 20 cuộn băng keo, 39 xe mô tô và hơn 40 triệu đồng.
Cũng vào chiều ngày mùng 1 Tết, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời và công an thị trấn Sông Đốc kết hợp triệt xóa một tụ điểm đá gà tại thị trấn Sông Đốc.
Có 39 đối tượng tham gia, tạm giữ 7 con gà, hai cặp cựa và trên 10 triệu đồng.
Các đối tượng có liên quan và tăng vật đã được chuyển về công an huyện Đầm Rơi và Trần Văn Thời để xử lý theo đúng quy định.